Chiều qua ngày 18 tháng 3, trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ đã xảy ra 4 vụ tai nạn giao thông và va chạm giao thông liên hoàn làm 3 người thiệt mạng.
Trong đó có vụ tai nạn giữa xe cứu hỏa thuộc cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội với xe ô tô chở khách.
Vụ tai nạn đã làm 4 chiến sĩ trên xe cứu hỏa và 2 người trên xe khách bị thương.
Một chiến sĩ đã hy sinh trong sáng nay tại bệnh viện.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã có công điện hỏa tốc gửi các đơn vị liên quan sau hàng loạt các vụ tai nạn giao thông này.
Để kịp thời ngăn chặn các vụ tai nạn giao thông và sự cố giao thông trên tuyến cao tốc.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã có công điện hỏa tốc đề nghị Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị địa phương khẩn trương điều tra.
Xác minh nguyên nhân, trách nhiệm của những bên liên quan trong các vụ tai nạn giao thông nói trên.
Chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Và xử lý nghiêm hành vi vi phạm trật tự, an toàn giao thông có nguy cơ cao gây tai nạn giao thông trên các tuyến cao tốc hiện nay.
Đặc biệt là các hành vi vi phạm như điều khiển xe quá tốc độ, ngược chiều giao thông, đi vào làn đường khẩn cấp, lùi xe, dừng đỗ đón trả khách sai quy định trên đường cao tốc.
Tăng cường công tác tập huấn, diễn tập cứu hộ, cứu nạn tai nạn giao thông trên đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa cho các lực lượng chức năng.
Trong công điện, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cũng đề nghị Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo đơn vị quản lý khai thác tuyến đường cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Cung cấp đầy đủ các thông tin, dữ liệu giám sát hoạt động phương tiện trên đường để phục vụ công tác điều tra của công an.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam và các sở giao thông vận tải tăng cường công tác khai thác dữ liệu, trích xuất từ thiết bị giám sát hành trình.
Đối với xe kinh doanh vận tải bằng xe ô tô để làm cơ sở xử lý nghiêm đối với các tổ chức cá nhân vi phạm quy định về trật tự an toàn giao thông.